Tại Hà Nội, Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đã tổ chức hội nghị đánh giá kết quả hoạt động cho vay vốn từ Quỹ Quốc gia về việc làm giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2018.
Quỹ quốc gia về việc làm được thành lập từ năm 1992 theo nghị quyết 120 của Hội đồng Bộ trưởng.
Từ năm 2016 đến nay, hoạt động cho vay từ Quỹ Quốc gia về việc làm thực hiện theo quy định tại Luật Việc làm. Năm.
Năm 2003, Ngân hàng Chính sách Xã hội được thành lập, nhận nhiệm vụ quản lý, cho vay và thu hồi vốn từ Quỹ Quốc gia về việc làm.
Tính đến ngày 30 tháng 9 năm 2018, nguồn vốn cho vay giải quyết việc làm đạt 14.560 tỷ đồng.
Trong đó vốn từ Quỹ quốc gia về việc làm là 4.497 tỷ đồng và các nguồn từ tiền thu lãi.
Nguồn vốn địa phương ủy thác cho vay để giải quyết việc làm, nguồn vốn do Ngân hàng Chính sách Xã hội huy động.
Cái vấn đề đặt ra lớn nhất đó là nguồn vốn để thực hiện cho chương trình này.
Tuy Nghị định 61 ra đời 3 năm, nguồn vốn này đã tăng khởi sắc lớn, nhưng so nhu cầu còn rất là bé.
Vấn đề đặt ra hiện nay là tăng nguồn vốn lên.
Cái khơi tăng nguồn vốn này chắc cũng phải đề xuất từ Quốc hội quan tâm thêm.
Ngoài ra, ngân hàng sách chúng tôi.
Với Nghị định 64 cho phép, chúng tôi sẽ ưu tiên bố trí vốn hơn.
Thông qua việc cho vay vốn giai đoạn 2016 đến nay đã giúp cho trên 535.000 lao động được tạo việc làm.
Ngân hàng Chính sách Xã hội đã phối hợp chặt chẽ với các địa phương trong việc hỗ trợ các đối tượng được vay vốn là người nghèo.
Người yếu thế trong xã hội, học sinh, sinh viên, tạo công ăn việc làm, giúp giảm nghèo.
Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn nhiều vướng mắc cần tháo gỡ.
Thuận lợi hơn thì tôi mong muốn là hàng năm sẽ bổ sung cái nguồn vốn cho những hộ kinh doanh như tôi được tiếp cận nhiều hơn.
Có người hướng dẫn để chúng tôi trồng trọt chăn nuôi để nó có hiệu quả hơn, cao hơn.
Chúng tôi cho rằng có 5 cái hỗ trợ.
Hỗ trợ thứ nhất là hỗ trợ về mặt định hướng sản xuất kinh doanh.
Hỗ trợ thứ hai là hỗ trợ về mặt kỹ thuật.
Hỗ trợ thứ ba mới là hỗ trợ về vốn.
Hỗ trợ thứ tư là hỗ trợ về thị.
Trường đầu ra của sản phẩm sản xuất kinh doanh.
Và hỗ trợ thứ năm tức là hỗ trợ quản trị cái tài chính vi mô, quản trị cái nguồn vốn vay.
Mà làm sao cho đối tượng vay sử dụng đồng vốn vay nó có hiệu quả.
Để nguồn vốn từ Quỹ quốc gia về việc làm đạt được hiệu quả cao hơn trong thời gian tới.
Thì việc tăng nguồn vốn, điều chỉnh lãi suất và công tác phối hợp giữa các đơn vị với địa phương cần phải chặt chẽ.